Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh và Ban Dân vận Trung ương đã tổ chức lễ bế mạc lớp bồi dưỡng kiến thức nghiệp vụ công tác dân vận.
Dành cho cán bộ chủ chốt Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các đoàn thể chính trị xã hội.
Tới dự có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Sau 10 ngày học tập và nghiên cứu thực tế, 119 học viên của lớp bồi dưỡng kiến thức, nghiệp vụ công tác dân vận.
Đã được truyền đạt và thảo luận về các vấn đề liên quan tới công tác dân vận được đề cập trong nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Bên cạnh đó, các chuyên đề như đổi mới nội dung, phương thức hoạt động của Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể chính trị xã hội.
Vận dụng tư tưởng dân vận của Chủ tịch Hồ Chí Minh trong công tác dân vận hiện nay cũng được các giảng viên tập trung giảng dạy.
Lớp bồi dưỡng kiến thức nghiệp vụ công tác dân vận sẽ giúp cho các đồng chí có chức danh lãnh đạo các cơ quan Ủy ban Mặt trận Tổ quốc.
Ban Tuyên giáo, Liên đoàn Lao động, Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh và các đoàn thể xã hội áp dụng có hiệu quả, sáng tạo vào thực tế công việc và nhiệm vụ được giao.